Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 12 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 12 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.253 ca.
Trong ngày, có thêm 2 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.093 ca, số ca còn đang điều trị là 125 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.540 người.